Quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa ra thông báo khẩn tìm người đến địa điểm tiêm chủng tại tòa nhà FPT Phạm Văn Bạch.
Vì có F từng đến tiêm vaccine covid mười chín tại đây.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín quận Cầu Giấy ra thông báo tìm những người từng đến địa điểm tiêm vaccine covid mười chín.
Tại trụ sở tập đoàn FPT số 10 Phạm Văn Bạch trong thời gian từ 13 h 30 đến 15 h 30 phút ngày 27 tháng 8.
Và từ 8 h đến 10 h ngày 30 tháng 8.
Đây là thời gian có ca bệnh COVID-19 cùng đi tiêm chủng.
Những người thuộc trường hợp như thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận Cầu Giấy.
Cần tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn cư trú.
Để được tư vấn hỗ trợ và lấy mẫu xét nghiệm hoặc gọi điện theo số 0969 082 115 hoặc.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.